Sáng nay ngày 2 tháng 2, tức ngày 28 Tết âm lịch, trong không khí rộn ràng đón xuân Kỷ Hợi 2019.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến tham quan phố Bích Họa Phùng Hưng.
Chợ hoa Hàng Lược và kiểm tra công tác phục vụ Tết tại đây.
Chợ hoa Hàng Lược là chợ hoa truyền thống đặc biệt của thủ đô Hà Nội, chỉ họp duy nhất một lần trong năm.
Đây là điểm đến thu hút đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước, là nơi lưu giữ những nét đẹp văn hóa của người Tràng An.
Chúc Tết cán bộ, nhân dân phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải mong muốn.
Nhân dân phường Hàng Mã cần tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, nhất là xây dựng các khu dân cư đoàn kết.
Đặc biệt, cần tiếp tục phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách, quan tâm giữ gìn vệ sinh môi trường.
Xây dựng các tuyến phố văn minh nhằm để lại những hình ảnh đẹp, đáng nhớ, đáng quý trong lòng khách du lịch trong nước và quốc tế.